Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị vận tải trên địa bàn.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch phục vụ hành khách dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Và lễ hội Xuân Canh Tý năm 2020, chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Không được tùy tiện tăng giá cước, phụ thu giá cước khi chưa được các cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Theo đó, các đơn vị kinh doanh vận tải khách bằng xe buýt bố trí bảo đảm số lượng tham gia hoạt động trên các tuyến.
Tăng cường thông tin tuyên truyền về thời gian chạy, lộ trình.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị khai thác bến xe cần xây dựng phương án bố trí xe dự phòng.
Xe tăng cường, triển khai sớm các hình thức bán vé đến tận tay hành khách.
Đồng thời, chủ động ký hợp đồng với các trường đại học, cao đẳng, các khu công nghiệp, khu chế xuất và các cơ quan.
Đơn vị thuộc lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố có nhu cầu vận chuyển khách đi các tỉnh, thành phố khác trong cả nước.
Kiên quyết không cho xe chở quá tải, không bảo đảm các điều kiện xuất bến.
Lập biên bản đối với các đơn vị và báo cáo về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội để xử lý theo quy định.